Sáng nay ngày 8 tháng 6, tiếp tục chương trình làm việc kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 14, Quốc hội thảo luận tại hội trường về dự án luật thủy lợi.
Dự thảo luật thủy lợi lần này trình ra Quốc hội được các đại biểu đánh giá có chất lượng và tiếp thu nhiều ý kiến của các đại biểu Quốc hội đóng góp trong kỳ họp thứ hai.
Tuy nhiên, tại điều 37 của dự thảo quy định tiền hỗ trợ toàn bộ cho các nhóm đối tượng thuộc hộ nghèo, cận nghèo, gia đình chính sách, đồng bào dân tộc thiểu số, miền núi, hải đảo.
Đại biểu Nguyễn Lâm Thành, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Lạng Sơn cho rằng. Với quy định như trên thì số đối tượng thụ hưởng sẽ rất lớn, có thể tới hàng gần chục triệu hộ vì có tới 65% dân số nước ta sống về nông nghiệp. Sức ép về ngân sách chi trả sẽ rất lớn. Hai là tính phức tạp cho việc chi trả, mức chi trả theo hộ hay theo nhân khẩu hay theo diện tích sử dụng hay theo khối lượng nước sẽ xác định thế nào để bảo đảm tính công bằng với hộ sử dụng nhiều, hộ sử dụng ít và những nơi mà hộ không có công trình thủy.
Thiết kế theo hướng quy định việc miễn, giảm phù hợp cho các nhóm đối tượng và có căn cứ vào diện tích sử dụng để bảo đảm tính hợp lý, công bằng, giảm thiểu những phức tạp cũng như khả năng bảo đảm của ngân sách.
Trong thời gian qua, đã có không ít vụ tai nạn làm chết người, gây thiệt hại đến tài sản, mùa màng của người nông dân vùng hạ lưu liên quan đến quy trình xả lũ.
Nhưng khi kiểm tra lại cho rằng đã vận hành đúng quy trình, gây bức xúc trong dư luận.
Tôi đề nghị cần bổ sung thêm một khoản quy định về.
Quy trình vận hành công trình thủy lợi phải được công bố, công khai rộng rãi để người dân, người sử dụng sản phẩm, dịch vụ thủy lợi và các bên liên quan có thể theo dõi giám sát để đảm bảo quy trình vận hành công trình thủy lợi luôn được an toàn, đạt hiệu quả cao, đồng thời giúp người nông dân biết rõ để điều tiết hoạt động sản xuất cho phù hợp, tránh thiệt hại.
Thực tế trong thời gian qua, có những trường hợp các chủ thể khai thác, vận hành các công trình thủy lợi biết trước hậu quả của.
Việc vận hành không đảm bảo quy trình nhưng vẫn cố ý vi phạm gây hậu quả nghiêm trọng.
Điển hình là vụ nhà máy thủy điện Hố Hô Hà Tĩnh xả lũ bất ngờ gây thiệt hại lớn cho đồng bào miền Trung.
Và gần đây nhất vào ngày 26 tháng 5 năm 2017 là vụ thủy điện sông Ba Hạ, Phú Yên xả lũ bất ngờ làm chết 4 học sinh và một người đàn ông đánh cá.
Tôi đề nghị cần bổ sung thêm nhiệm vụ giám sát việc vận hành công trình thủy lợi.
Bởi giám sát là khâu.
Rất quan trọng đối với các quy trình vận hành của các công trình thủy lợi nhằm hạn chế vi phạm của các cơ quan chủ quản.
Tránh gây ra những thiệt hại về tính mạng, tài sản cho nhân dân và ngay cả công trình thủy lợi.
Nước ta có khoảng 904 hệ thống thủy lợi lớn và vừa, gần 7.000 hồ các loại và hơn 10.000 đập dâng, hàng ngàn km đê biển.
Bên cạnh đó, có nhiều công trình đang xuống cấp, cần có nguồn vốn lớn duy tu bảo dưỡng và phát triển mới.
Việc đa dạng hóa các nguồn lực đầu tư cho xã hội, cho thủy lợi là hướng đi lâu dài được các đại biểu Quốc hội đề nghị.
Cần phải được đề cập đến trong dự thảo luật.
Bên cạnh đó, chiến lược thủy lợi nên có tính dài hơi, đi trước một bước phát triển kinh tế xã hội.
Thay vì quy định như trong dự thảo là 10 năm thì cần phải quy định ít nhất 20 năm và tầm nhìn 30 năm.